Theo báo Nhân dân, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Yên Bái cho biết.
Tính đến 7 giờ 15 phút ngày 29 tháng 11, liên quan đến chùm ca bệnh cộng đồng phát hiện ngày 27 tháng 11.
Đã ghi nhận tổng cộng 26 trường hợp.
Hiện tại, tất cả 26 trường hợp trên đang được cách ly.
Điều trị tại bệnh viện Lao và bệnh phổi, tình trạng sức khỏe ổn định.
Riêng từ 18 h ngày 28 tháng 11 đến 7 h 15 phút ngày 29 tháng 11.
Nhân viên y tế dự phòng tỉnh thực hiện xét nghiệm tầm soát bằng phương pháp RT-PCR tổng số 3.590 mẫu.
Qua đó, phát hiện thêm 9 trường hợp mắc mới, 8 trường hợp tại thành phố Yên Bái, một trường hợp tại huyện Yên Bình.
Tất cả các trường hợp này đều là F1 đang được cách ly tập trung từ ngày 27 và ngày 28 tháng 11.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid tỉnh Yên Bái đã yêu cầu thành phố Yên Bái, thị trấn Yên Bình, huyện Yên Bình.
Thị trấn Cầu Phúc, xã Minh Quán, xã Việt Thành, huyện Trấn Yên tạm dừng các hoạt động tập trung đông người.
Tạm dừng tổ chức tiệc cưới, dừng hoạt động các cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke, massage, khu vui chơi, giải trí và tập luyện thể thao.
Riêng đối với các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, nhà hàng, quán ăn, quán bia, yêu cầu không bán hàng tại quán.
Chỉ được bán đem về hoặc bán hàng online, nghiêm cấm các hoạt động của quán vỉa hè từ 19 h ngày 28 tháng 11 cho đến khi có thông báo mới.
Trước đó, theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Yên Bái, chiều ngày 27 tháng 11.
Qua lấy mẫu sàng lọc các trường hợp có triệu chứng ho sốt đến khám tại trung tâm y tế huyện Yên Bình.
Phát hiện một trường hợp là nam, 20 tuổi, địa chỉ thị trấn Yên Bình, huyện Yên Bình có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Ngay sau khi ghi nhận thông tin trên, các đội truy vết tỉnh Yên Bái khẩn trương điều tra các trường hợp liên quan đến lịch trình di chuyển của trường hợp dương tính nêu trên.
Sáng ngày 28 tháng 11, lực lượng chức năng phát hiện thêm 14 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Cụ thể, 8 trường hợp tại thành phố Yên Bái, 5 trường hợp tại huyện Trấn Yên, 1 trường hợp tại huyện Yên Bình.
Liên quan đến các trường hợp này, bước đầu ghi nhận 133 trường hợp là F1, 327 trường hợp là F2.
Toàn bộ đang được thực hiện cách ly và lấy mẫu theo quy định.
Tỉnh Yên Bái sẽ tiếp tục cho học sinh, sinh viên đến trường.
Tuy nhiên, yêu cầu các cơ sở giáo dục, cơ sở giáo dục nghề nghiệp trên địa bàn thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Không tổ chức các hoạt động tụ tập đông học sinh sinh viên vào thời điểm này.
Phát hiện và có giải pháp kịp thời đối với các học sinh, sinh viên có biểu hiện ho, sốt, khó thở.
Thông báo ngay cho các cơ sở y tế để xét nghiệm sàng lọc.
Trước diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh, tỉnh Yên Bái huy động lực lượng thực hiện công tác phòng chống dịch.
Tại các địa phương, ứng trực 24 trên 24 giờ để kịp thời xử lý các tình huống phát sinh.
Truy vết triệt để các trường hợp liên quan đến các ca mắc covid mười chín trong cộng đồng.
Chủ động linh hoạt triển khai các biện pháp phòng chống dịch trên địa bàn.
Đảm bảo hiệu quả, phù hợp với tình hình thực tế tại địa phương.
Trong một nghiên cứu, các nhà khoa học đã phân tích dữ liệu của Bộ Y tế bang Mississippi, Mỹ.
Và nhận thấy ở những phụ nữ mắc COVID-19, tỷ lệ tử vong ở phụ nữ mang thai cao gấp 3 lần.
So với phụ nữ không mang thai trong độ tuổi sinh đẻ.
Và tỷ lệ tử vong ở phụ nữ mang thai tăng lên gấp 5 lần khi biến thể Delta trở nên phổ biến.
Bên cạnh đó, khi mắc COVID-19, phụ nữ mang thai da đen có nguy cơ tử vong cao gấp 3 lần.
So với phụ nữ da trắng hoặc gốc Tây Ban Nha mang thai.
Theo nghiên cứu của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Hoa Kỳ.
Không ai được tiêm chủng đầy đủ trong số 15 phụ nữ mang thai mắc COVID-19 tử vong trong thời gian nghiên cứu.
Từ tháng 3 năm 2020 đến tháng 10 năm 2021.
Một báo cáo thứ hai của CDC Hoa Kỳ cho thấy.
Nguy cơ thai chết lưu ở những phụ nữ mang thai mắc COVID-19 đã tăng vọt từ 47% trước khi biến thể Delta xuất hiện.
Phổ biến lên thành 304% sau khi biến thể này lây lan rộng rãi.
Và một nghiên cứu khác của CDC Hoa Kỳ cũng cho thấy.
Phụ nữ mang thai mắc COVID-19 khi biến thể Delta phổ biến.
Thì có nguy cơ phải điều trị tại khoa hồi sức tích cực cao gấp 3 lần so với phụ nữ không mang thai trong độ tuổi sinh đẻ.
Điều đáng lo ngại là theo dữ liệu của CDC Hoa Kỳ.
Hiện chỉ có 35,3% phụ nữ mang thai ở Mỹ đã được tiêm chủng đầy đủ trước hoặc trong khi mang thai.
Tỷ lệ này thậm chí còn thấp hơn ở phụ nữ da đen và gốc Tây Ban Nha mang thai.
Tiến sĩ Dana Minedemen, phụ trách nhóm tiêm chủng cho bà mẹ CDC Hoa Kỳ cho biết.
CDC Hoa Kỳ đang rất lo ngại về tỷ lệ tiêm chủng thấp ở phụ nữ da màu.
Tuy nhiên, theo Tony Mes, phó giáo sư và chuyên gia nghiên cứu về sản phụ khoa tại Đại học UTEP Mỹ.
Những phát hiện từ các nghiên cứu này có thể giúp thuyết phục nhiều phụ nữ đi tiêm vaccine phòng COVID-19 hơn.
Các nhà khoa học cho rằng nguy cơ thai chết lưu ngày càng tăng thực sự khiến chúng ta lo ngại rằng COVID-19 không chỉ gây ảnh hưởng tới mẹ.
Mà còn gây nguy hiểm cho thai nhi, và việc truyền tải thông điệp nguy cơ này một cách rộng rãi có thể giúp cải thiện tỷ lệ tiêm phòng vaccine COVID-19, đặc biệt là ở phụ nữ.
Sáng ngày 23 tháng 11, tại trường trung học cơ sở Tiền Yên, Hoài Đức được chuyển đổi thành trạm y tế lưu động đầu.
Tiên ở Hà Nội đã bắt đầu đón bệnh nhân covid mười chín.
Sau khi thực hiện cách ly F1 tại nhà, Hà Nội cũng đã kích hoạt các trạm y tế thu dung điều trị các bệnh nhân mắc covid 19 để giảm tải cho y tế tuyến trên.
Trường trung học cơ sở Tiên Yên, huyện Hoài Đức là trường do chưa sử dụng nên đã chuyển đổi để trở thành trạm y tế lưu động.
Trong sáng nay, 5 bệnh nhân đã được đưa vào đây, dự kiến trong ngày hôm nay sẽ có khoảng 10 bệnh nhân.
Những ngày đầu, trạm y tế này chủ yếu đón các bệnh nhân mắc covid mười chín.
Trên địa bàn huyện Hoài Đức, sau đó sẽ tùy tình hình có thể tiếp nhận các ca mắc ở các nơi khác. Trạm y tế lưu động được chuẩn bị, lắp đặt trang thiết bị trong khoảng 6 ngày với quy mô 300 giường tiếp nhận các bệnh nhân không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Hiện tại, trạm y tế được bố trí 3 cán bộ y bác sĩ cùng lực lượng quân đội, công an, tổng cộng khoảng 15 người tham gia điều hành hoạt động.
Theo ghi nhận của phóng viên Dân Việt cùng ngày, tại trường trung học cơ sở xã Tiền Yên.
Không khí làm việc khẩn trương của các công nhân nhằm đưa.
Cơ sở thu dung f này đi vào hoạt động đúng thời điểm dự kiến.
Công trình này được triển khai xây dựng trong suốt một tuần vừa qua.
Theo đó, các công trình lắp đặt thiết bị, khu vực nhà vệ sinh dành cho bệnh nhân F đang được công nhân gấp rút hoàn thiện.
Các trang thiết bị cuối cùng, bình nước nóng cũng được trang bị tại phòng tắm của các bệnh nhân.
Cơ sở vật chất tại đây rất khang trang và mới vì trường trung học cơ sở Tiền Yên vừa mới được xây dựng.
Chưa kịp đón học sinh vào học thì bị dịch Covid bùng phát nên huyện Hoài Đức đã tận dụng nơi này làm điểm thu dung F.
Cơ sở thu dung f này được chia ra nhiều khu vực.
Khu thu dung f, khu điều hành, khu ăn ở của cán bộ y tế, khu vệ sinh, tắm giặt của các f.
Giữa các khu vực này được ngăn cách bởi các vách tôn nhằm tránh sự tiếp xúc dẫn đến lây lan dịch bệnh.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm cho hay, đối với trạm y tế lưu động Đồng Xuân.
Ngoài nhiệm vụ triển khai các hoạt động phòng chống dịch covid mười chín tại cộng đồng.
Trạm còn có chức năng kết nối giữa chăm sóc, quản lý người mắc covid mười chín tại nhà với chăm sóc tại bệnh viện.
Phát hiện các ca bệnh diễn biến nặng và chuyển tuyến kịp thời.
Trạm y tế cũng sẽ cung cấp dịch vụ chăm sóc sức khỏe ban đầu, khám chữa bệnh, sơ cứu, chuyển tuyến kịp thời các bệnh thông thường.
Trạm y tế lưu động tại chợ Đồng Xuân có 6 nhân viên y tế, trong đó có một bác sĩ phụ trách trạm.
Trong trường hợp dịch bệnh diễn biến phức tạp, trạm được trang thiết bị y tế đầy đủ.
Có thể phục vụ khám, điều trị cho từ 50 đến 100 ca bệnh f.
Ngoài các nhân viên y tế, Ủy ban nhân dân phường Đồng Xuân sẽ huy động thêm cán bộ cơ sở là thành viên Hội Chữ thập đỏ.
Hội viên phụ nữ, đoàn thanh niên, tổ dân phố tham gia hỗ trợ nhân viên y tế, lãnh đạo Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm thông tin.
Cũng thông tin với phóng viên Dân Việt, ông Trương Kỳ Phong, giám đốc Trung tâm Y tế quận Hà Đông cho biết.
Quận đã chuẩn bị mười bảy trạm đặt tại mười bảy phường, mỗi trạm có 5 cán bộ y tế.
Ngoài cán bộ y tế quận, phường sẽ huy động thêm các y bác sĩ đã nghỉ hưu, khu vực tư nhân.
Theo ông Phong, quận Hà Đông cũng đã khảo sát nhà văn hóa, trường học, công sở để chọn nơi đặt trạm y tế lưu động.
Địa điểm dự kiến lựa chọn là trường mầm non cơ sở 2 Phú Lương và khu vực nhà văn hóa phường Yên Nghĩa.
Mỗi cơ sở này có thể tiếp nhận khoảng 150 f.
Ngoài ra, quận Hà Đông cũng đã thí điểm cách ly F1 tại nhà với người cao tuổi, người có bệnh nền, phụ nữ có thai và người dưới 18 tuổi.
Ngoài trạm y tế lưu động này, Hà Nội cũng chuẩn bị cho các trạm y tế lưu động khác chuẩn bị đưa vào hoạt động gồm trung tâm văn hóa.
Thể thao phường Thạch Bàn, quận Long Biên có quy mô 150 giường, phòng khám đa khoa Minh Phú, huyện Sóc Sơn có quy mô 200 giường.
Trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên huyện Thanh Trì với quy mô 300 giường và trường mầm non Lê Thanh A, xã Lê Thanh, huyện Mỹ Đức có quy mô 200 giường.